Từ 0 giờ ngày 14 tháng 7, thành phố Vũng Tàu đã thực hiện giãn cách theo chỉ thị số 16 CTTG của Thủ tướng Chính phủ.
Đây là quyết định được đưa ra vào tối qua ngày 12 tháng 7 tại cuộc họp của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu cùng các ban ngành chức năng của tỉnh.
Theo đó, lãnh đạo Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu yêu cầu thành phố Vũng Tàu xây dựng kịch bản cụ thể.
Chi tiết các giải pháp và thực hiện quyết liệt hiệu quả công tác phòng chống dịch COVID-19.
Bí thư Tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh, các sở ngành sẵn sàng hỗ trợ thành phố Vũng Tàu về nhân lực, vật lực trong thời gian thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16.
Từ ngày 6 tháng 7, khi xuất hiện ca bệnh đầu tiên đến hết ngày 12 tháng 7, thành phố Vũng Tàu ghi nhận 35 ca mắc COVID-19 với 15 chùm lây nhiễm.
Trong đó riêng ngày 12 tháng 7 có thêm 26 ca bệnh và hai trường hợp có kết quả hai.
Lần test nhanh dương tính với SARS-CoV-2.